Hiện nay, tội phạm đánh bạc còn sử dụng mạng internet, mạng di động để ghi bán số lô số đề cá độ bóng đá, gây khó khăn cho lực lượng công an trong quá trình phát hiện đấu tranh.
Do vậy, rất cần sự vào cuộc đồng bộ của các lực lượng chức năng và làm tốt công tác tố giác tội phạm của quần chúng nhân dân.
Một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra trong đêm ngày hôm qua tại công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Mark, khu công nghiệp Bài Xéo, huyện Trảng Bom, Đồng Nai.
Và đến sáng ngày hôm nay, sau hơn 7 giờ nỗ lực chiến đấu với giặc lửa thì đám cháy mới được khống chế.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 23 giờ đêm qua tại khu xưởng gỗ công ty trách nhiệm hữu hạn Sinh Mark, sau đó bùng lên nhanh chóng và bao trùm toàn bộ khu nhà xưởng.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đồng Nai đã điều nhiều phương tiện và lực lượng đến hiện trường tham gia dập lửa.
Tuy nhiên, do nhà xưởng chứa nhiều gỗ và nguyên liệu dễ cháy nên đám cháy lan nhanh khiến công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Đến khoảng 5 giờ sáng ngày hôm nay, đám cháy cơ bản được khống chế.
Theo thông tin ban đầu, vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, hàng ngàn mét vuông nhà xưởng cùng nguyên phụ liệu sản xuất gỗ bị lửa thiêu rụi.
Nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được điều tra làm rõ.

Tại thôn Truy Đình, xã Văn Cẩm, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình, về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Phạm tội vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Là đối tượng Trần Thị Tuyết, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại tổ 2 khu 7, phường Hồng Gai, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Và đối tượng Nguyễn Thị Thanh Bình, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại tổ 49 khu 4 phường Hồng Gai, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Bị cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Quảng Ninh ra quyết định truy nã về tội buôn lậu.
Đối tượng này cao 1m60, sống mũi lõm và có nốt ruồi cách 0,2 cm dưới trước mép phải.
Số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.